Trong 3 năm qua, thì gần 400 người dân tộc thiểu số dọc tuyến biên giới phía Tây tỉnh Thanh Hóa.
Đã được các thầy cô giáo quân hàm xanh mở lớp dạy chữ xóa mù.
Và giúp đồng bào tiếp cận được với những kiến thức khoa học kỹ thuật.
Nhận thức đầy đủ hơn về chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Điểm trường bản Lách, xã Mường Chanh, huyện Mường Lát.
Đều đặn mỗi tối từ thứ hai đến thứ sáu lại vang lên tiếng học vần của đồng bào Khơ Mú.
Đây là lớp học thứ hai tại xã Mường Chanh được đồn biên phòng Quang Chiểu.
Bộ đội Biên phòng tỉnh Thanh Hóa phối hợp cùng Hội Phụ nữ địa phương tổ chức trong vòng một năm qua. Tham gia giảng dạy thì là thầy người Kinh và người Thái. Nên là trong quá trình truyền đạt thì cũng có những cái mà cũng chưa đến được bà con nắm được.
Có những học viên là 9, 10 tuổi, có những học viên lên đến tới 40 tuổi.
Nên là cái việc mà truyền đạt và cái nhận thức của bà con thì nó còn chưa đồng đều.
Vượt qua nhiều khó khăn, những thầy giáo quân hàm xanh vẫn kiên trì hàng đêm.
Uốn nắn từng nét chữ, luyện từng âm vần cho những học trò.
Mà cả đời đôi bàn tay chỉ quen cầm dao cầm cuốc lên nương phát rẫy.
Sau 3 tháng tham gia lớp xóa mù, đa số bà con dân bản đã đọc thông viết thạo, biết làm những phép tính cơ bản.
Sau khi được bộ đội biên phòng dạy lớp mọi chữ.
Bây giờ cũng biết mua bán, biết tính toán một chút.
Để mà đi bán măng, bán lợn, bán gà cũng biết tính toán một tí.
Bên cạnh nhiệm vụ bảo vệ biên cương luôn được đặt lên hàng đầu.
Những chiến sĩ quân hàm xanh nơi
vùng xanh vùng xanh vùng xanh vùng xanh vùng xanh vùng xanh vùng xanh
Còn ngày đêm ba bám bốn cùng, giúp nhân dân địa phương phát triển các mô hình kinh tế.
Xóa đói giảm nghèo, xóa bỏ tập tục lạc hậu, xây dựng thế trận quốc phòng toàn dân.
Giữ vững an ninh nơi biên giới.